Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kết nối ASEAN của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 1 tháng 11, tại thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã diễn ra lễ động thổ xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào anh em.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tham dự buổi lễ.
Với diện tích mặt bằng 23.400 m2, nằm ngay cạnh Thạt Luồng, địa điểm thiêng liêng.
Biểu tượng cho sự đoàn kết của đất nước Lào ở trung tâm thủ đô Viêng Chăn.
Nhà Quốc hội mới sẽ đáp ứng mọi mục đích yêu cầu và trở thành một công trình kiến trúc đẹp, khang trang.
Xứng đáng là biểu tượng của cơ quan quyền lực tối cao của quyền lực nhà nước.
Đại diện quyền lợi của nhân dân các dân tộc Lào.
Dự án nhà Quốc hội Lào là công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Là biểu tượng của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai chính phủ, hai quốc hội và nhân dân hai nước Việt Lào anh em.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan của Lào và Việt Nam.
Tập trung thực hiện các công việc liên quan nhằm đáp ứng yêu cầu tiến độ.
Đưa công trình vào vận hành trong năm 2021, năm diễn ra các sự kiện đặc biệt của Lào.
trong khuôn khổ
trong khuôn khổ
Thăm nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, dự lễ động thổ nhà Quốc hội Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Chiều cùng ngày, tại phủ chủ tịch Lào ở thủ đô Viêng Chăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Hai nước và hai quốc hội sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các cơ quan hữu quan.
Tăng cường thực hiện công tác giám sát đối với các công trình, dự án của hai nước.
Nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit khẳng định.
Chuyến thăm và dự lễ động thổ của đoàn sẽ góp phần vun đắp.
Phát huy mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện và lòng tin giữa hai đảng, hai chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 11.
Đoàn công tác do Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam Trương Minh Tuấn dẫn đầu.
Đã có cuộc gặp với đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đon, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Lào.
Đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bộ trưởng Trương Minh Tuấn khẳng định.
Việt Nam luôn nhận thức sâu sắc rằng tình hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện Việt Nam, Lào là tài sản vô giá của hai nước, hai dân tộc.
Chính vì vậy, các bộ ngành Việt Nam và Lào luôn nỗ lực phấn đấu.
Để làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Dành cho Bộ Bưu chính và Viễn thông Lào trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Lào mong rằng trong thời gian tới, hai bộ sẽ tăng cường phối hợp.
Làm tốt hơn nữa trọng trách mà hai đảng, hai nhà nước giao phó.
Sáng ngày 27 tháng 10 tại thủ đô Phnom Penh.
Bộ Thông tin Campuchia tổ chức lễ bàn giao 6 máy phát thanh và truyền hình.
Do chính phủ Việt Nam tài trợ thông qua Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Với sự tham dự của đại diện Sở Thông tin 6 tỉnh như Kampong Speu, Kampong Cham.
Phát biểu tại buổi bàn giao, Bộ trưởng Bộ Thông tin Campuchia.
Bày tỏ cảm ơn việc chính phủ Việt Nam đã tích cực hỗ trợ Campuchia.
Trong lĩnh vực thông tin tuyên truyền.
Bao gồm hỗ trợ về trang thiết bị, kỹ thuật và chuyên gia trong lĩnh vực này.
Năm 2015 vừa qua, chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ 15 máy phát thanh.
Các máy này hiện đang hoạt động tốt.
Góp phần giúp chính quyền các tỉnh tuyên truyền đưa các chủ trương chính sách của nhà nước tới từng hộ dân.
Năm 2017, có thêm 4 đài phát thanh và 2 đài truyền hình.
Tại các tỉnh đang được lắp đặt để chuẩn bị cho ngày khánh thành trong cuối năm nay.
Chào mừng 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Ngày 1 tháng 11 tại thủ đô Phnom Penh, Quân đội Hoàng gia Campuchia tổ chức lễ khánh thành.
Tòa nhà thư viện và hội trường của Lữ đoàn dù đặc biệt 911.
thuộc Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia.
Được xây dựng bằng kinh phí viện trợ chính của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Campuchia đánh giá cao ý nghĩa của công trình.
Do Bộ Quốc phòng Việt Nam hỗ trợ kinh phí xây dựng.
Khẳng định công trình này cùng với các công trình đã và đang được phía Việt Nam hỗ trợ.
Sẽ góp phần hiện đại hóa cơ sở hạ tầng của Lữ đoàn 911 nói riêng.
Và quân đội Hoàng gia Campuchia nói chung.
Góp phần nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Giữ vững ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Công trình được khởi công từ năm 2000.
Và được khánh thành đưa vào sử dụng.
Đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Và 22 năm ngày thành lập Lữ đoàn 911.
Ngoài công trình này, Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Còn hỗ trợ xây dựng trung tâm huấn luyện.
Cho Lữ đoàn 911 tại tỉnh Kampong Speu.
Thưa quý vị, từ đầu năm, Chính phủ đã ban hành.
Nghị quyết 19/2017 NQCP.
Về việc tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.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
Năm 2017, định hướng đến năm 2020.
Theo đó, đến hết năm 2017, các chỉ tiêu.
Về môi trường kinh doanh đạt mức trung bình.
Của nhóm nước ASEAN 4.
Tiếp tục nỗ lực cải cách thủ tục hành chính.
Là một nhiệm vụ trọng tâm trong chiến lược này của chính phủ.
Thời gian qua, Tổng cục Hải quan đã phối hợp.
Với kho bạc nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Thực hiện nhiều giải pháp để rút ngắn.
Thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp.
Đến nay, việc nộp tiền tại các tổ.
Chức tín dụng, đặc biệt là 36 ngân hàng thương mại.
Phối hợp thu với Tổng cục Hải quan.
Đã phát huy hiệu quả, hỗ trợ cho việc nộp tiền.
Của người nộp thuế.
Tỷ lệ thanh toán nộp tiền điện tử.
Qua ngân hàng phối hợp thu, kho bạc nhà nước.
Năm 2016 tương đối cao.
Chiếm 90% tổng thu ngân sách nhà nước.
Của hải quan.
Việc triển khai đề án nộp thuế điện tử.
Qua ngân hàng phối hợp thu và thông quan 24/7.
Đang được xem là một bước đột phá.
Trong công tác thu nộp thuế.
Và thu khác của cơ quan hải quan.
Đề án này sẽ tạo thuận lợi kép.
Cho cả doanh nghiệp, cơ quan hải quan, ngân hàng.
Phối hợp thu.
Về phía doanh nghiệp, họ có thể thực hiện.
Nghĩa vụ tài chính mọi lúc mọi nơi.
Tiết kiệm tối đa thời gian nộp thuế và thông quan.
Đối với hải quan, nộp thuế điện tử.
Qua ngân hàng giúp cho ngành tiết kiệm.
Được nhân lực, nâng cao hiệu quả quản trị.
Tạo sự thông thoáng trong công tác quản lý nhà nước.
Qua đó tăng mức độ hài lòng.
Của cộng đồng doanh nghiệp, các nhà đầu tư quốc tế.
Trong đó cộng đồng doanh nghiệp ASEAN.
Là chủ thể được quan tâm đặc biệt.
Đối với các ngân hàng thương mại tham gia.
Đây cũng là cơ hội để thu hút thêm.
Khách hàng tiềm năng, hạn chế các chứng từ.
Nộp tiền sai sót thông tin.
Cần phải kiểm soát.
Thì có thể nói là việc nộp thuế.
Chủ yếu qua hình thức truyền thống.
Đó là nộp thuế tiền mặt.
Và nộp thuế qua kho bạc nhà nước.
Thì cái việc triển khai.
Cái phối hợp thu giữa cơ quan hải quan.
Và kho bạc với các ngân hàng.
Phối hợp thu và đến nay đã có.
Ngân hàng phối hợp thu phối hợp với.
Tổng cục Hải quan thì nó làm cho.
Cái việc thanh toán nộp thuế.
Của cái người nộp thuế được nhanh chóng.
Thuận tiện và nó qua đó.
Thì nó cũng rút ngắn được cái thời gian.
Thông quan hàng hóa và nó cũng tiết kiệm.
Cái chi phí nhân lực.
Cho cái cơ quan quản lý thu là hải quan.
Và kho bạc. Bởi vì khi phối hợp thu.
Qua ngân hàng này thì cái việc.
Đối chiếu thực hiện nộp thuế.
Sẽ tiến hành nhanh chóng.
Với cái việc mà nộp thuế.
Điện tử và thông quan.
24 giờ trên 7 mà vừa rồi.
Chúng ta đã có cái hướng dẫn.
Như vậy cho các doanh nghiệp.
Đó là tín hiệu rất mừng cho cộng đồng.
Doanh nghiệp, đặc biệt là đối với.
Những doanh nghiệp mà làm các thủ tục.
Về xuất nhập khẩu hàng hóa.
Bởi vì hiện nay thì các cái thủ tục của chúng ta.
Thì đối với các nước ở trong.
Cộng đồng ASEAN thì đều có.
Múi giờ nó khác nhau chênh lệch.
Thì với cái việc mà nếu mà chúng ta làm.
Việt Nam thì sẽ chênh lệch múi giờ.
So với những nước bên cạnh.
Thì với cái việc mà chúng ta thông qua.
thì chúng ta thông quan bằng điện tử hai mươi bốn h trên bảy như vậy
Thì có nghĩa là nếu mà làm ở Việt Nam.
Thì ở bên nước các bạn cũng có thể.
Nhận được cái thông tin của Việt Nam gửi sang.
Bởi vì khi mà công nghệ thông tin.
Được điều chuyển một cách như vậy, liên tục như vậy.
Thì không bao giờ bị nghẽn mạch.
Và thủ tục được một cách là.
Liên tục và gọi là thông suốt.
Dành cho các doanh nghiệp về xuất nhập khẩu.
Trong đề án.
Điều kiện để chủ thể nộp thuế.
Cũng khá đơn giản và thể hiện tinh thần.
Tối giản những quy định không cần thiết.
Để có thể nộp thuế 24/7.
Qua ngân hàng và thông quan.
Các chủ thể cần có chữ ký số để lập giấy nộp tiền.
Duyệt chuyển tiền nộp thuế.
Chủ thể nộp thuế cũng cần ủy quyền.
Cho ngân hàng trích nợ tài khoản.
Cho dịch vụ nộp thuế điện tử.
Chúng tôi là cũng đã đăng ký chữ ký số.
Và thường xuyên là.
Có những cái giao dịch.
Tất cả những cái hình thức thuế đều.
Giao dịch qua ngân hàng và không phải đi làm việc trực tiếp.
Thì đó tôi nghĩ là một.
Điểm rất là thuận lợi và rút ngắn thời gian rất là nhiều.
Trước đây thì nếu mà chúng ta.
Thực hiện phối hợp thu hoặc là thực hiện.
Nộp tiền mặt hoặc là thực hiện qua kho bạc.
Thì tôi nói ví dụ một cái lô hàng.
Mà 5 giờ chiều ngày thứ.
Đúng không ạ? Doanh nghiệp đăng ký.
Và cái lô hàng là luồng xanh, tôi nói giả sử như thế.
Thì nếu mà doanh nghiệp.
Nộp được thuế thì sẽ được thông quan hàng hóa.
Bởi vì nguyên tắc là xong thủ tục rồi.
Thì nộp thuế sẽ được thông quan.
Thế thì nếu như mà không có cái.
Cái đề án này thì.
Lúc đấy là hết giờ làm việc rồi.
Thì thứ nhất là nộp tiền mặt cũng không nộp được.
Nộp qua kho bạc cũng không nộp được.
Và ngân hàng phối hợp thu như hiện nay.
Triển khai thì cũng không thực hiện được ngoài giờ hành chính.
Mục tiêu của đề án.
Nộp thuế điện tử phối hợp thu qua ngân hàng.
Và phối hợp thông quan 24/7.
Cũng đã được xác định rõ ràng.
Tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp.
Giảm thời gian nộp thuế, thông quan hàng hóa ngay sau khi nộp thuế.
Qua đó rút ngắn thời gian.
Hoàn thành thủ tục hải quan đối với hàng hóa.
Xuất nhập khẩu của doanh nghiệp.
Xuống mức trung bình của nhóm nước ASEAN 4.
Theo chỉ đạo của Chính phủ.
Các thủ tục hành chính đều giải quyết.
Bằng trực tuyến chứ không yêu cầu.
Người dân hoặc doanh nghiệp đến trực tiếp.
Cơ quan làm việc. Có nghĩa là hiện nay.
Thủ tướng Chính phủ và bộ ngành.
Rồi các tỉnh thành nhận phần khó về.
Việc của mình và đưa những cái phần.
Việc đơn giản cho doanh nghiệp.
Và nhân dân cùng thực hiện. Thì chúng tôi nghĩ.
Hiện nay là chính phủ đã cam kết và đồng hành.
Doanh nghiệp. Và việc này chúng tôi đánh giá.
Là chắc chắn là chúng ta sẽ làm được.
Trong năm 2017 để chúng ta đạt được cấp độ.
Hiện tại quá trình triển khai cung cấp.
Dịch vụ công trực tuyến vẫn chưa thực sự hoàn thiện.
Hiệu quả. Một số thủ tục hành chính.
Vẫn phải trả kết quả cho doanh nghiệp.
Bằng văn bản giấy. Thủ tướng Chính phủ.
Đã giao Bộ Tài chính rà soát đánh giá.
Đề xuất sửa đổi toàn diện Nghị định 27.
Về giao dịch điện tử trong lĩnh vực tài chính.
Và trình chính phủ ban hành trong năm 2020.

Thúc đẩy xây dựng mô hình chính phủ điện tử.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 36A.
Nghị quyết 19 NDCP.
Của Chính phủ.
Với cảnh quan tự nhiên lộng lẫy.
Vẫn còn nguyên nét hoang sơ.
Quần đảo Raja Ampat ở Indonesia.
Thuộc khu vực tam giác san hô.
Được xem là một trong những nơi.
Có hình ảnh thiên nhiên siêu thực ở châu Á.
Raja Ampat là một quần đảo.
Gồm hơn 1.500 đảo nhỏ.
Cùng với những cồn cát và các bãi cát ngầm.
Thuộc tỉnh Tây Papua của Indonesia.
Raja Ampat còn có nghĩa là.
Vị vua nằm sát ven biển.
Quần đảo có nền đa dạng.
Sinh học biển lớn nhất thế giới này.
Hiện là công viên quốc gia của Indonesia.
Có khoảng 1.500 hòn đảo.
Với nhiều núi non trên đảo.
Trong đó lớn nhất là các đảo.
Và trong số này có chưa đến 40 đảo.
Là có người ở và in dấu chân du khách.
Các hòn đảo nhỏ với thảm thực.
Vật xanh tươi và dưới nước.
Là những sinh vật biển kỳ lạ.
Cùng những dạng san hô muôn màu muôn vẻ.
Đã tạo nên cảnh sắc thiên nhiên tuyệt vời.
Thiên nhiên ở Raja Ampat được bảo tồn rất tốt.
nên cho đến nay vẫn còn hoang sơ.
và không gian yên tĩnh, trong lành.
Vì vậy, mặc dù khó tiếp cận.
Do các đảo nằm khá xa đất liền.
Nhưng số du khách thế giới.
Tìm đến thiên đường hạ giới Raja Ampat.
đang tăng mạnh mỗi năm.
Với người thích lặn biển, Raja Ampat.
Được xem là nơi phải đến trong đời.
Bởi 70% rạn san hô thế giới.
Tập trung tại đây.
Du khách còn dễ dàng chiêm ngưỡng cá voi, cá heo.
Rùa biển, hàng loạt loài cá.
Có hình dáng và màu sắc cực kỳ ấn tượng.
Theo giới nghiên cứu.
Raja Ampat có ít nhất 1.500 loài cá nhiệt đới.
Hơn 700 loài động vật thân mềm.
Loài tôm bọ ngựa.
Ba loài động vật biển có vú.
Loài san hô cứng.
Đây cũng là công viên biển.
Quốc gia lớn nhất ở Indonesia.
và là nơi tham quan lý tưởng cho du khách.
Muốn khám phá đại dương.
Khi bơi sát đàn cá mập, cá ngựa lùn.
Cùng với những con cá đuối, rùa biển.
và cá vẹt.
Bức tranh thiên nhiên.
Ở Raja Ampat còn được chấm phá.
Bằng hình ảnh những đầm phá xanh biếc.
Rừng ngập mặn và rừng nguyên sinh.
Những vách đá thẳng đứng đã chia đôi khu vực này.
Với một bên là vùng đầm phá.
Và bên kia là cánh rừng xanh thẳm.
Nhiều hòn đảo trong quần đảo.
Với những rặng san hô tuyệt đẹp.
Và nơi đây có nhiều loài chim quý hiếm.
Do ít người ở.
Và tình trạng du lịch đại chúng chưa mở rộng.
Nên Raja Ampat luôn mang lại cho du khách.
Cảm giác họ là những người đầu tiên.
Khám phá thiên đường này.
Đến đây, du khách có cơ hội.
Để khám phá các hang động đầy bí ẩn.
Với những trải nghiệm thiên nhiên hoang sơ.
Đây cũng là địa điểm lý tưởng.
Để chèo thuyền kayak, câu cá hay lặn biển.
Ngắm nhìn những dạng san hô đầy màu sắc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.